Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2022, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng.
Người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời câu hỏi về công tác đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá mùa World Cup hai nghìn.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, trước khi World Cup khai mạc, lãnh đạo Bộ Công an đã có điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Và mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đặc biệt là tội phạm cá độ bóng đá.
Trong đó lực lượng chủ yếu là cảnh sát hình sự, an ninh mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quản lý hành chính và đặc biệt là công an xã phường.
Theo thống kê, đến nay lực lượng công an toàn quốc đã triệt phá 52 vụ với 140 đối tượng.
Số tiền giao dịch ước tính lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục đấu tranh triệt phá loại tội phạm này theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tập trung chỉ đạo triển khai các giải pháp sau.
Thứ nhất, đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng tội phạm.
Để nâng cao nhận thức cho người dân và các cơ quan đơn vị không để các đối tượng lợi dụng và hoạt động phạm tội.
Thứ hai, triển khai đồng bộ các biện pháp nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Tập trung lực lượng đấu tranh triệt phá các đường dây, băng nhóm, tụ điểm tổ chức đánh bạc, cá độ bóng đá.
Điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm phát sinh liên quan đến việc cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Thứ ba, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan, nhất là Bộ Thông tin và Truyền thông, Ngân hàng Nhà nước.
Kịp thời ngăn chặn nguồn phát tán thông tin vi phạm pháp luật liên quan đến đánh bạc.
Chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ viễn thông, ngân hàng thương mại cung cấp thông tin kịp thời.
Nhanh chóng để ngăn ngừa và đấu tranh với tội phạm rửa tiền liên quan đến cá độ bóng đá.
Thứ tư, rà soát, hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan, tăng cường đầu tư trang thiết bị.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế để tổ chức phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với nạn cá độ bóng đá.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé